Đang tiếp tục lấy lời khai các đối tượng liên quan đến đường dây thầu đề quy mô lớn với số tiền lên đến hàng tỷ đồng. Theo điều tra, đối tượng Nguyễn Thị Điệp, 58 tuổi, ngụ quận 2, thành phố Hồ Chí Minh, cùng đồng bọn tổ chức lên đường dây thầu đề ghi số.
Với hơn 10 điểm hoạt động trên nhiều quận huyện của thành phố.
Sau khi củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, chiều tối ngày 15 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Và Trật tự xã hội Công an tp Hcm đã triển khai lực lượng đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang toàn bộ các đối tượng.
Trong đường dây.
Tang vật thu giữ gồm hơn 1 tỷ đồng tiền mặt, 10.000 đô la Mỹ, 13 miếng kim loại màu vàng một lượng.
Một két sắt niêm phong, 29 điện thoại cùng các máy móc phương tiện và giấy tờ liên quan.
Đối tượng Nguyễn Thị Điệp khai nhận bắt đầu hoạt động thầu đề từ tháng 8 năm 2000.
Tại các điểm ghi số thầu đề, các đối tượng thiết kế tinh vi có camera quan sát.
Thời điểm bắt giữ, tổng giá trị phơi đề giao dịch chỉ tính trong một ngày 15 tháng 5 đã gần 325 triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra mở rộng, xử lý các đối tượng liên quan trong chuyên án trên.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay Tòa nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đối với bị cáo Queji Troli, 33 tuổi, quốc tịch Nam Phi.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, tại Nam Phi, bị cáo Koeji quen một người tên là Oden.
Người Nigeria ở Nam Phi không rõ lai lịch và được người này đề nghị.
Vận chuyển ma túy từ Brazil đến Việt Nam với tiền công là 3.500 usd.
Ngày 29 tháng 5 năm 2016, Oden gặp bị cáo Koeji căn dặn khi đến sân bay Tân Sơn Nhất, Việt Nam.
Làm thủ tục nhập cảnh sẽ có người đến lấy ma túy và sẽ có một người khác đến trả tiền công.
Sau đó Quetri vận chuyển ma túy từ Brazil đến sân bay Tân Sơn Nhất. Trong lúc làm thủ tục nhập cảnh.
Thì bị bắt quả tang với số lượng hơn 1,4 kg ma túy loại cocaine.
Tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Queji cho rằng.
Chiếc giỏ chứa ma túy không phải là của bị cáo và không biết hành vi vận chuyển cocaine là trái phép ở Việt Nam.
Đồng thời bị cáo này cho rằng mình từng bị một dạng bệnh tâm thần phân liệt.
Nhiều lúc không thể làm chủ được hành vi.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử xét thấy vụ án xuất hiện nhiều tình tiết mới.
Nên tuyên trả hồ sơ, điều tra lại, đưa bị cáo đi giám định bệnh.
Tòa nhân dân tỉnh Con Tum ngày hôm nay đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng xảy ra.
Tại địa bàn huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum đối với Ayan cùng với 6 đồng phạm là Anna, A Ươi, A Trinh, A Trân, A Lở, A Quân cùng chú huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum. Theo cáo trạng, do mâu thuẫn giữa nhóm thanh niên người dân tộc ở làng.
giết người cố ý gây thương tích và gây dối trực tựa công
Vong, còn Hoàng Xuân Cương, con trai ông Ngà bị thương tích 21%. Với những hành vi phạm tội trên, Tòa Nhân dân tỉnh Kon Tum đã tuyên phạt Anna 12 năm tù.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Các đồng phạm còn lại bị xử phạt từ 9 tháng đến 30 tháng tù.
Về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Sử dụng hung khí khống chế chị em phụ nữ đi chợ đêm để cướp tài sản.
Ba đối tượng là Hoàng Thế Vũ, chú huyện Văn Chấn, tỉnh.
Yên Bái, Trần Minh Quang và Hà Quang Linh, chú huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội cướp tài sản.
Ngày 28 tháng 4 năm 2017, Hoàng Thế Vũ, Trần Minh Quang và Hà Quang Linh.
Mang theo hai con dao đến km 6 đường Tuyên Quang đi Hà Nội.
Gặp chị Mai Thanh Huyền, chú tỉnh Tuyên Quang đi chợ đêm.
Ba đối tượng đã chặn lại, kê dao vào cổ đe dọa, khống chế.
Rồi cướp của chị một điện thoại di động và một số tiền mặt.
Tiếp đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 29 tháng 4.
Tại khu vực cầu vượt thuộc phường Hưng Thành, thành phố Tuyên Quang.
Cũng với thủ đoạn trên, bọn chúng đã dùng dao khống chế chị Trần Thị Cúc.
Trú tại xã Kim Phú, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, đi chợ đêm để cướp tài sản.
Trong khi ba đối tượng đang thực hiện hành vi, phát hiện có ánh đèn xe máy đi cùng chiều.
Nên đã bỏ chạy. Được sự phối kết hợp chặt chẽ của các đơn vị chức năng.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 14 tháng 5.
Công an thành phố Tuyên Quang đã điều tra làm rõ, bắt giữ được các đối tượng gây án.
Tạo dựng lòng tin rồi lừa đảo chiếm đoạt tiền xin chạy việc là hình thức không mới.
Và đã được cảnh báo nhiều lần, thế nhưng vì mất cảnh giác, nhiều người vẫn mắc bẫy lừa.
Mới đây, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Thị Lan.
Tám tuổi, trú ở phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 6 năm 2014, Nguyễn Thị Lan được một người quen giới thiệu.
Có người nhà muốn xin việc cho con. Nguyễn Thị Lan nhận lời và khẳng định.
Có thể xin cho con gái của bị hại vào làm kế toán cho một cơ quan nhà nước.
Với giá 200 triệu đồng. Bị hại đồng ý và đến ngày 21 tháng 10 năm 2014.
Đến nhà Lan giao đủ số tiền trên. Để đảm bảo độ tin tưởng.
Bị hại yêu cầu Nguyễn Thị Lan viết giấy biên nhận với nội dung vay tiền.
Làm cơ sở cam kết. Tuy nhiên đến nay, Lan vẫn chưa xin được việc cho con của bị hại.
Và cũng không trả lại số tiền đã nhận mà chi tiêu vào việc cá nhân.
Sau nhiều lần không đòi được tiền, bị hại đã làm đơn trình báo cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Lan khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Công an quận Hoàng Mai đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Lâm Đồng, đối tượng Trần Bảo Minh trú tại thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt bắt quả tang đang tàng trữ trái phép công cụ hỗ trợ.
Vũ khí thô sơ và giao bán trên mạng xã hội.
Sau một thời gian theo dõi, sáng nay Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ kiểm tra nhà trọ.
Tại số 2 đường Thông Thiên Học, phường 2 thành phố Đà Lạt, phát hiện Trần Bảo Minh đang tàng trữ trái phép.
Công cụ hỗ trợ và vũ khí thô sơ, thu giữ 12 bình xịt hơi cay.
Một mã tấu, ba dao quắm, một dùi cui điện và một súng bắn điện.
Minh khai nhận số tang vật trên được mua từ Quảng Ninh rồi mang về Đà Lạt bán kiếm lời.
Khách hàng của Minh chủ yếu là các đối tượng sinh sống trên địa bàn thành phố Đà Lạt và các huyện lân cận.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua công tác tuần tra xử lý vi phạm, đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện hàng chục trường hợp.
Sử dụng giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Giấy chứng nhận đăng ký và giấy phép lái xe ô tô được làm giả hết sức tinh vi với nhiều hình thức nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Điều đáng nói là việc sử dụng loại giấy tờ này không những vi phạm pháp luật mà còn dẫn đến nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông.
Ảnh hưởng xấu đến trật tự quản lý nhà nước trên lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Đây là giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô mang biển số 51B 10562 giả.
Do Nguyễn Văn Thanh, chú tại phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đứng tên chủ sở hữu.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện.
Theo Nguyễn Tấn Dũng, trú tại thành phố Đà Lạt, người được thuê lái xe của Thanh, thông qua các đối tượng cò ở bến xe miền Đông.
Chỉ cần 2 triệu đồng là có thể mua ngay được một giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô.
Điều đáng nói, những giấy tờ này được các đối tượng vi phạm khai nhận.
Được làm giả tràn lan ở nhiều tỉnh thành trong cả nước và có thể dễ dàng mua với số tiền nhỏ. Đăng ký thì chủ xe nó vẫn thiếu nợ nhiều quá thì nó ra uống cà phê thì mấy con cò nó đây có chỗ làm.
Còn đây là hàng chục giấy phép lái xe, giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Và giấy chứng nhận đăng ký.
Làm giả đã bị đội tuyên truyền điều tra, giải quyết và xử lý tai nạn.
Phòng Cảnh sát Giao thông phát hiện làm rõ thông qua công tác xử phạt hành chính.
Chỉ trong một thời gian ngắn, đơn vị đã phát hiện gần 128 trường hợp vi phạm.
Trong đó nhiều nhất là việc sử dụng giấy phép lái xe giả.
Bằng mắt thường rất khó để phân biệt đâu là giấy phép lái xe, giấy chứng nhận đăng ký xe.
Và giấy chứng nhận kiểm định thật hay giả.
Hình thức giả như chụp ảnh màu, scan, tận dụng các thiết bị công nghệ cao để làm giả các giấy phép lái xe.
Sau khi phát hiện, chúng tôi đã tiến hành lấy lời khai của các trường hợp sử dụng giấy tờ giả.
Để có các biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Một số trường hợp chúng tôi đã chuyển cơ quan điều tra để tiến hành điều tra, xác minh làm rõ.
Bằng các cái biện pháp nghiệp vụ và cái nhiệt tình năng nổ trong công việc.
Thì cũng đã phát hiện rất nhiều cái trường hợp là sử dụng giấy phép lái xe.
Và giấy đăng ký, chứng nhận đăng ký là không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thực tế thì cái vấn đề này nó cũng là ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái an toàn giao thông.
Để đảm bảo cái vấn đề này thì chúng tôi cũng tiếp tục chỉ đạo các lực lượng.
Kể cả tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trong thời gian tới.
Thì tiếp tục phối hợp tăng cường cái sự tuần tra kiểm soát.
Rồi tăng cường cái kiểm tra xử lý vi phạm.
Thông tin cập nhật về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào ngày 7 tháng 5 vừa qua tại Gia Lai.
Khiến 13 người chết và 32 người khác bị thương.
Công an tỉnh Gia Lai cho biết không tìm thấy ethanol và các chất ma túy thường gặp.
Trong mẫu máu giám định lần 2 của lái xe Võ Văn Quý.
Theo kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Mẫu máu thu của Võ Văn Quý gửi giám định không tìm thấy ethanol và các chất ma túy thường gặp.
Đồng thời qua giám định chiếc xe ô tô khách và ô tô tải.
Lực lượng chức năng không phát hiện sự cố kỹ thuật về phương tiện ở cả hai xe.
Liên quan tới vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Gia Lai cho biết.
Đến sáng nay, còn 6 nạn nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Trong 6 người trên, tài xế xe tải Võ Văn Quý vẫn chưa qua cơn nguy kịch.
Năm người còn lại sức khỏe chuyển biến tốt.
Phần cuối bản tin là những thông tin truy nã tội phạm và dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hương, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại 76 trên 4.
Ấp Bạch Lâm, xã Gia Tân 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Lê Thân Đạo, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại 116/4.
Ấp Gia Yên, xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Ngoài ra còn có đối tượng Thái Thị Phương Lan, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú.
Tại 158/48/12B, khóm 3, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phạm tội giả mạo giấy chứng nhận tài liệu của cơ quan nhà nước, của tổ chức xã hội.
Đối tượng này cao 1m55, sống mũi thẳng và có nốt ruồi ngay đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Tiếp theo là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 18 tháng 5.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió Tây Nam trên cao có xu hoạt động mạnh dần lên.
Nên tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai tiếp tục có mưa, mưa rào rải rác.
Do có mưa mà nhiệt độ trong ngày cũng chỉ đạt được mức là 21 ba mươi hai độ.
Từ ngày 20 và ngày 21 thì khi các hình thế gây mưa suy yếu, mưa chỉ còn ở diện vài nơi.
Ngày có nắng, nên nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, ở khu vực đồng bằng Trung Du dự báo sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn dông có khả năng sẽ xảy ra tố lốc, mưa đá cùng gió giật mạnh nên người dân cần hết sức lưu ý.
Nhiệt độ đạt ở mức là từ 23 đến 30 độ.
Từ ngày 20 và ngày 21 thì mây thay đổi, trời giảm mưa, ngày hưởng nắng.
Nên nhiệt độ sẽ tăng khoảng từ 3 cho đến 4 độ.
Đến với khu vực Trung Bộ trong ngày mai, do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá cùng gió giật mạnh.
Nhiệt độ là 24 đến 33 độ.
Từ ngày 20 thì mưa giảm nhanh.
Trời có nắng nhiều hơn, nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Trong cả 3 ngày tới thì thời tiết không có biến động đáng kể.
Trời vẫn có nắng vào ban ngày với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Mưa rào có chăng cũng chỉ xuất hiện một vài nơi vào thời điểm chiều tối.
Nên nhìn chung là không gây cản trở đến các hoạt động du lịch ở khu vực này.
Với nền nhiệt độ là 24 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì mưa rông nhiều nơi trong ngày.
Sau đó thì từ ngày mai, áp cao cận nhiệt đới trên tầng cao lấn vào.
Và bao trùm lên toàn khu vực nên mưa sẽ giảm hơn cả về diện và lượng.
Ngày có nắng nhiều với nền nhiệt độ là 20 đến 33 độ.
Tuy nhiên, về chiều tối thì sự hoạt động của đới gió Tây Nam.
Vẫn mang đến những cơn mưa rào và rông nên thời tiết mát mẻ và dễ chịu hơn.
Các tỉnh Nam Bộ trời còn nhiều mây nên cường độ nắng không mạnh.
Đến chiều tối, mây đối lưu phát triển gây mưa rào và rông.
Có nơi sẽ xuất hiện mưa với lượng khá kèm theo rông mạnh.
Trong cơn dông, người dân cần đề cao cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là sấm sét, lốc xoáy cùng gió giật mạnh với nhiệt độ là 24 đến 34 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.